Nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân toàn vùng Tây Nguyên.
Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương di rời Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Về cơ sở mới khang trang hơn tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Công tác di rời Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên về cơ sở mới được chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 được bắt đầu từ thời điểm trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Với việc di rời máy móc, trang thiết bị lớn.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ ngày 12 tháng 2, di rời bệnh nhân và tất cả các thiết bị nhỏ.
Hệ thống hành chính. Dự kiến việc di rời đợt 2 được thực hiện trong vòng từ 10 đến 15 ngày.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên khởi công từ năm 2010, quy mô 800 giường bệnh với tổng vốn đầu tư gần 1.100 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.